Điện Biên là tỉnh miền núi với địa hình phức tạp, nhiều núi cao, sông suối chảy xiết.
Nguy cơ về sạt lở đất và lũ ống, lũ quét vẫn luôn đe dọa đến cuộc sống của nhiều hộ dân.
Mặc dù chính quyền địa phương cũng như các ngành chức năng của tỉnh Điện Biên đã nỗ lực di rời.
Nhưng hiện tại, nhiều hộ dân vẫn đang sống trong vùng nguy cơ cao về sạt lở và lũ quét.
Từ khi tỉnh Điện Biên đầu tư nâng cấp, mở rộng tuyến đường Nà Nhạn Mường Phăng.
Lòng đường được hạ cốt xuống rất nhiều đã khiến căn nhà của ông Lò Văn Lún.
Chênh vênh bên vách ta luy dương, cao hơn lòng đường khoảng 15 mét.
Mặc dù nằm trong diện phải di rời, nhưng đến nay gia đình ông vẫn chưa được chuyển đến nơi ở mới.
Mỗi khi mùa mưa bão về, gia đình ông lại nơm nớp lo sợ nguy cơ sạt lở.
Cùng khu vực với gia đình ông Lò Văn Lún, còn 4 căn nhà khác của các hộ cũng thuộc diện phải di rời.
Theo chính quyền xã Nà Nhạn, những hộ này đều đã được bố trí đất tái định cư nơi ở mới.
Nhưng người dân vẫn chưa chuyển đi.
Chính quyền địa phương sẽ tiếp tục vận động để sớm đưa những hộ dân đến nơi tái định cư mới.
Bố trí tái định cư, địa điểm tái định cư và đã giao đất.

Thời điểm này thì họ vẫn chưa chuyển chỗ mới.
Với trách nhiệm tinh thần của xã thì chúng tôi sẽ tiếp tục vận động bà con dân chuyển sang chỗ mới.
Theo bản đồ phân vùng cảnh báo nguy cơ sạt lở đất đá của tỉnh Điện Biên.
Toàn tỉnh có 59 xã có nguy cơ trượt lở đất đá rất cao.
Xã nguy cơ trượt lở đất đá cao, phân bổ ở các huyện Điện Biên, Điện Biên Đông.
Mường Trà, Mường Nhé, Nậm Bồ và thị xã Mường Lay.
Riêng đối với 59 xã có nguy cơ trượt lở đá rất cao, được cảnh báo là không thể sinh sống được.
Vì vậy, tỉnh Điện Biên cần sớm có phương án di rời dân cư ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tháng 6, tháng 7 này là những tháng mà cao điểm của cái mùa mưa bão trong năm nay.
Thì phải tăng cường cái công tác kiểm tra rà soát và thật sự kiên quyết phải di dời những cái hộ.
Những cái điểm bản, những cái hộ dân.
Mà nằm trong cái.
Vùng mà có nguy cơ cao về sạt lở đất cũng như là lũ ống lũ quét xảy ra trên địa bàn.
Theo mục tiêu trong năm 2018, tỉnh Điện Biên sẽ thực hiện di rời 100 hộ ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đến nay đã di rời được 47 hộ, trong khi nhu cầu di rời của toàn tỉnh lên đến 658 hộ.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Điện Biên.
Do nguồn vốn hạn hẹp nên nhiều dự án về sắp xếp dân cư triển khai còn chậm, chưa đáp ứng được yêu cầu.
Bởi vậy nguy cơ hiện hữu về lũ ống, sạt lở đất vẫn còn rất phức tạp.
Ngành chức năng tỉnh vẫn đang tăng cường rà soát những hộ có nguy cơ cao về sạt lở, lũ quét.
Để sớm có phương án di rời, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho người dân.